Sau một thời gian xác minh điều tra thu thập chứng cứ, công an thành phố Hà Tĩnh phối hợp với công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiến hành bắt và triệu tập ổ nhóm 11 đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn thông báo trúng thưởng.
Với tổng số tiền chiếm đoạt gần 30 tỷ đồng của hàng nghìn bị hại trên phạm vi toàn quốc.
Vào ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tĩnh nhận được tin báo của bị hại về việc bị người lạ gọi điện.
Thông báo nhận thưởng và yêu cầu phải mua các loại hàng hóa để được tích điểm nhận thưởng.
Nạn nhân đã chuyển 80 lần với tổng số tiền hơn 880 triệu đồng cho các đối tượng lừa đảo.
Sau khi tiếp nhận tin, công an thành phố Hà Tĩnh đã nhanh chóng triển khai xác minh làm rõ.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Tĩnh đã phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành triệu tập Nguyễn Văn Hiếu, chú thành phố Hồ Chí Minh cùng 10 đối tượng và đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội nói trên.
Tăng vật thu giữ gồm 21 điện thoại có gắn sim, một máy in, một máy tính xách tay.
Nhiều giấy tờ, sổ sách ghi chép, một thẻ ATM ngân hàng ACB mang tên Hồ Ngọc Thành.
Được biết, Hiếu cùng đồng bọn đã thực hiện hành vi lừa đảo của hàng nghìn khách hàng trên cả nước.
trong đó trên địa bàn hà tĩnh hiếu chỉ đạo nhân viên gọi điện cho sáu mươi ba người